Sau khi tham khảo ý kiến của các chuyên gia và khảo sát tình hình hoa mai anh đào nở trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Ban tổ chức Ngày hội Hoa Anh Đào Đà Lạt lần thứ nhất đã tổ chức họp báo công bố thời gian tổ chức lễ hội.
Theo đó, ngày hội sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 2 năm.
Trong khuôn khổ ngày hội sẽ diễn ra các sự kiện như du khách trồng lưu niệm cây mai anh đào.
Tại một số khu vực trên phố hoa Đà Lạt, triển lãm ảnh nghệ thuật hoa mai anh đào, hội hóa trang.
Chương trình khám phá khu du lịch Tuyền Lâm, nơi đã trồng hàng nghìn cây mai anh đào.
Và chương trình tham quan không gian mai anh đào trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Hoa anh đào được xem là biểu tượng của thành phố ngàn hoa Đà Lạt.
Những năm gần đây, hoa anh đào được đặc biệt chú trọng phát triển tại phố núi.
Hơn 3.000 cây mai anh đào được di thực về quanh Hồ Xuân Hương và nhiều con đường khác trong thành phố.
Tạo nên những không gian mai anh đào quyến rũ mỗi độ xuân về.
Hiện trên một số tuyến đường tại trung tâm thành phố Đà Lạt và nhiều cung đường ven đô.
Hoa mai anh đào bắt đầu trúng chím nụ, chờ ngày khai hội.